Tại thủ đô Viêng Chăn, Đảng, Nhà nước và Bộ Quốc phòng Lào đã tổ chức lễ meeting trọng thể kỷ niệm 70 năm.
Ngày truyền thống quân tình nguyện và chuyên gia Việt Nam làm nhiệm vụ quốc tế tại Lào.
Ngày 30 tháng 10 năm 1949, ngày 30 tháng 10 năm 2019.
Tham dự có Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Ngô Xuân Lịch nhấn mạnh đây là sự kiện có ý nghĩa sâu sắc.
Một lần nữa khẳng định tình đoàn kết đặc biệt, thủy chung, son sắc giữa hai đảng, hai nhà nước, nhân dân và quân đội hai nước.
Tiếp tục được vun đắp, nâng lên trong giai đoạn mới của cách mạng hai nước.
Bộ trưởng Ngô Xuân Lịch nhấn mạnh, những năm tới, tình hình thế giới và khu vực tiếp tục có những diễn biến phức tạp.
Hai nước cần tiếp tục đẩy mạnh hợp tác trên các lĩnh vực quốc phòng an ninh.
Chú trọng thực hiện có hiệu quả các nghị định thư và kế hoạch hợp tác về quốc phòng an ninh.
Tiếp tục hợp tác chặt chẽ trong xây dựng và bảo vệ tuyến biên giới Việt Nam Lào hòa bình, hữu nghị, ổn định và phát triển thịnh vượng.
Ngăn chặn phòng chống các loại tội phạm xuyên quốc gia, buôn lậu, mua bán và vận chuyển chất gây nghiện.
Tổ chức tốt các cuộc giao lưu biên cương, thắm tình hữu nghị, tăng cường tiếp xúc, trao đổi thông tin, kinh nghiệm để nâng cao hiểu biết và tin cậy lẫn nhau.